Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện Châu Thành đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chúc mừng và biểu dương những thành tích, kết quả đáng ghi nhận.
Mà Đảng bộ và chính quyền, nhân dân tỉnh Long An nói chung, huyện Châu Thành nói riêng đã nỗ lực phấn đấu và đạt được trong những năm vừa qua.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu tỉnh Long An và huyện Châu Thành cần tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc, động viên các tầng lớp nhân dân chung tay góp sức xây dựng nông thôn mới, xây dựng quê hương giàu đẹp, văn minh.
Tiếp tục thi đua, nâng cao chất lượng, bảo đảm tính bền vững các tiêu chí nông thôn mới gắn với phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm môi trường và nhu cầu của người dân.